Đến nay, tình hình dịch COVID-19 đã được kiểm soát nên nhiều người dân đã quay trở lại thành phố Hồ Chí Minh sinh sống, làm việc và học tập.
Những người này sẽ được cơ quan y tế của tp hcm tiêm vaccine COVID-19 để tăng cường bao phủ vaccine.
Nhiều địa phương ở tp hcm đã lên kế hoạch để tiêm vaccine cho những người dân thuộc diện trên.
Chỉ cần sống trên địa bàn thì được tiêm.
Bác sĩ Vương Anh Tài, trưởng phòng y tế quận 11 tp hcm cho hay.
Theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tp hcm, quận sẽ tiêm vét vaccine covid mười chín cho người chưa tiêm mũi 1 và mũi 2.
Ngoài ra tất cả các phường ra soát danh sách người trở lại thành phố, ai chưa thì tiêm.
Song song đó, đề nghị doanh nghiệp trên địa bàn lập danh sách người quay lại tp hcm làm việc nhưng chưa tiêm để tiêm.
Danh sách được tập hợp sẽ gửi cho Ủy ban Nhân dân quận để chỉ đạo.
Trung tâm y tế thực hiện tiêm.
Theo bác sĩ Tài, danh sách ban đầu có khoảng 2.000 đến 3.000 người.
Theo đại diện Trung tâm Y tế tp Thủ Đức, ai sinh sống thường trú, tạm trú trên địa bàn thành phố Thủ Đức sẽ được tiêm.
Cứ đến địa điểm tiêm đăng ký sẽ được tiêm, nhưng phải chứng minh thường trú tạm trú hoặc thẻ nhân viên công ty đóng tại địa bàn thành phố Thủ Đức.
Chứng minh là sinh sống trên địa bàn thành phố Thủ Đức thì được tiêm.
Việc này là nhằm tránh một số người sinh sống ở các địa phương lân cận tp hcm nhưng đến thành phố Thủ Đức.
Tiêm mũi 2 với người đã tiêm mũi 1, trong khi vaccine phân bổ đủ cho thành phố, đại diện Trung tâm Y tế tp Thủ Đức nói.
Doanh nghiệp có thể đăng ký tiêm cho nhân viên.
Ông Nguyễn Trí Dũng, Chủ tịch UBND quận Gò Vấp cho biết, quận không có kế hoạch riêng mà tổ chức tiêm chủng bình thường.
Người dân đến các điểm tiêm của phường rồi tiêm vaccine.
Nếu trường hợp tiêm mũi một rồi thì mang theo giấy chứng nhận để tiêm mũi hai.
Quận tạo điều kiện tiêm cho người lao động tham gia sản xuất an toàn.
Đối với doanh nghiệp trú đóng trên địa bàn, nếu người lao động chưa tiêm thì doanh nghiệp lập danh sách đăng ký với quận để tổ chức tiêm.
Theo ông Dũng, số lượng đội tiêm giảm vì số lượng người tiêm còn lại không nhiều.
Các điểm tiêm tập trung của quận đủ giải quyết nhu cầu tiêm vaccine của người dân mỗi ngày.
Nếu phường nào có số lượng người tiêm cần tiêm vaccine đột biến thì quận tăng cường đội tiêm cho phường đó.
Hiện quận Gò Vấp vẫn đang duy trì xe tiêm vaccine lưu động do một doanh nghiệp tặng để tiêm cho các điểm dân cư.
Bà Phạm Thị Ngọc Diệu, Phó Chủ tịch UBND quận Bình Tân cho biết, quận vẫn đang tổ chức tiêm vaccine cho người dân từ các tỉnh thành trở lại.
Theo hướng dẫn của Ủy ban Nhân dân tp hcm và Sở Y tế.
Cụ thể mỗi phường một điểm tiêm, người dân có thể đến đó để được hướng dẫn tiêm luôn hoặc đăng ký qua tổng đài 8066 để nhận tin nhắn mời tiêm.
Đối với các doanh nghiệp có số lượng người lao động lớn, doanh nghiệp lập danh sách để tiêm.
Như vừa rồi, một công ty trên địa bàn mới tuyển lao động và lập danh sách người lao động.
Có nhu cầu để tiêm vaccine tại doanh nghiệp hoặc điểm tiêm cộng đồng.
Bà Diệu nói và cho biết doanh nghiệp muốn tiêm vaccine ở đâu thì đề xuất quận sẽ hỗ trợ tối đa để người lao động được an toàn trong quá trình sản xuất.
Hiện các phường đều đang tổ chức tiêm cho cả người dân trên địa bàn và cả người dân ở các tỉnh thành khác mới trở lại.
Nếu người dân làm mất giấy xác nhận tiêm mũi 1 thì làm giấy cam kết, kê khai tiêm vaccine gì, ngày nào, ở đâu, rồi tiêm mũi 2.
Bà Diệu nói và hướng dẫn người dân nên ra điểm tiêm của phường cho nhanh.
Tổ chức xe lưu động đến tiêm tại khu dân cư.
Bác sĩ Nguyễn Hữu Hưng, Phó Giám đốc Sở Y tế tp Hcm khẳng định, sau thời gian giãn cách, nhiều người dân tp Hcm mắc kẹt ở các tỉnh.
Và người lao động từ các tỉnh trở lại sinh sống, học tập, làm việc gia tăng.
Thành phố sẽ tiêm cho tất cả các trường hợp này, nếu ai chưa tiêm thì tiêm mũi 1, nếu đã tiêm mũi 1 tại địa phương thì tiêm mũi 2 khi đến hạn.
Bác sĩ Hưng đề nghị người dân khi trở lại chủ động đăng ký qua tổng đài 8066 theo hướng dẫn của Sở Thông tin Truyền thông để được tiêm.
Về phía chính quyền địa phương, các phường xã thị trấn chủ động nắm bắt danh sách người dân để tổ chức tiêm chủng cả mũi 1 và mũi 2.
Đối với người lao động trở lại làm việc trong các doanh nghiệp, ông Hưng đề nghị doanh nghiệp lập danh sách gửi về Sở Y tế hoặc Ủy ban nhân dân địa phương để Sở Y tế cung cấp vaccine.
Nếu doanh nghiệp có số lượng người tiêm nhiều thì có thể tổ chức tiêm tại doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, tp hcm tổ chức các xe tiêm vaccine lưu động đến các khu dân cư để tiêm chủng, bác sĩ Hưng nói.
Cũng theo bác sĩ Hưng, Sở Y tế đang phối hợp với các địa bàn cửa ngõ tổ chức tiêm vaccine ở khu vực gần chốt kiểm soát để tạo thuận tiện cho bà con chứ không nhất thiết phải về trực tiếp địa phương mới tiêm.
Về việc tiêm vaccine nói chung cho người dân, bác sĩ Hưng hướng dẫn người dân tiêm mũi 1 hoặc chưa tiêm mũi 1 đăng ký qua đầu số 8066 hoặc ra phường xã để đăng ký trực tiếp.
Trong trường hợp người dân đã tiêm mũi 1 nhưng thất lạc giấy xác nhận thì các đơn vị tiêm hướng dẫn người dân làm giấy cam kết đã tiêm mũi 1 để tiêm mũi 2 chứ không được từ chối.
Nguy cơ phát sinh ổ dịch tại các doanh nghiệp sản xuất lớn.

Ubnd thị xã Giá Rai Bạc Liêu cho biết, liên quan đến ổ dịch xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thủy sản Tấn Khởi, khóm 2, phường 1, thị xã Giá Rai.
Từ khi phát hiện chiều 19 tháng 10 đến nay đã ghi nhận có đến 149 ca dương tính COVID-19.
Ổ dịch này lây lan nhanh, có nhiều ca dương tính trong cộng đồng trên địa bàn thị xã Giá Rai và các huyện Phước Long, Đông Hải.
Do công ty có hơn 700 công nhân, chủ yếu làm công nhật nên yếu tố dịch tễ vô cùng phức tạp.
Liên quan đến ổ dịch này, qua sàng lọc, địa phương phát hiện thêm nhiều ca dương tính tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thủy sản Châu Bá Thảo thuộc phường Láng Tròn, thị xã Giá Rai.
Địa phương đang tập trung khoanh vùng, truy vết, lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc trong cộng đồng, đồng thời tiến hành lấy mẫu xét nghiệm tầm soát tại các doanh nghiệp, công ty thủy sản trên địa bàn, gồm công ty Minh Hiếu, công ty Ranbo, công ty thủy sản Bạc Liêu, công ty Châu Bá Thảo.
Ông Lữ Văn Hùng, Bí thư Tỉnh ủy Bạc Liêu yêu cầu các sở ngành, chính quyền địa phương kiên quyết không để xảy ra trường hợp tương tự như ổ dịch tại công ty trách nhiệm hữu hạn thủy sản Tấn Khởi.
Trước đó ngày 5 tháng 10, ngành chức năng tỉnh Sóc Trăng cũng phát hiện ổ dịch lớn tại công ty cổ phần chế biến thủy sản Utsi, ấp Hà Bô, xã Tài Văn, huyện Trần Đề.
Mặc dù tỉnh nhanh chóng phong tỏa cả xã, nhưng ổ dịch này đã lây lan ra cộng đồng ở nhiều địa phương trong tỉnh với hơn 1.000 ca mắc.
Ông Trần Quang Hiền, Giám đốc Sở Y tế tỉnh An Giang cho hay, số ca mắc COVID-19 tại An Giang đang tăng nhanh từng ngày.
Tính từ 15 tháng 4 đến trưa 22 tháng 10, toàn tỉnh có 8.531 ca nhiễm, trong đó đang điều trị gần 2.000 ca, tử vong 114 ca.
Riêng ngày 21 tháng 10, An Giang ghi nhận đến 221 ca mắc mới, 4 ca tử vong.
Đáng chú ý, ngày 20 tháng 10, dịch COVID-19 đã lan vào Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang, thành phố Long Xuyên.
Qua truy vết, xét nghiệm, tính đến trưa 22 tháng 10, liên quan đến ổ dịch này đã có 122 ca mắc, trong đó tại bệnh viện là 83 ca và 39 ca là người bệnh và người theo nuôi bệnh đã xuất viện trở về địa phương.
Từ ngày 1 tháng 10 đến nay, tỉnh Cà Mau có hơn 30.000 người từ các tỉnh trở về địa phương, trong đó có 763 người mắc COVID-19.
hiện tỉnh cà mau ghi nhận một ba trăm tám mươi chín
1.389 ca nhiễm COVID-19, chủ yếu từ người trở về quê và được cách ly tập trung, tăng hơn 1.000 ca so với thời điểm đầu tháng 10.
Theo bác sĩ Kiên Sóc Kha, Giám đốc Sở Y tế Trà Vinh, từ ngày 1 tháng 10 đến hôm qua 22 tháng 10, số ca nhiễm COVID-19 mới liên tục tăng trở lại với hơn 500 ca được ghi nhận, trong đó tỷ lệ nhiễm từ dòng người về quê là nhiều nhất, hơn 80%, tức 400 người.
Số còn lại qua sàng lọc cộng đồng và trong các khu cách ly tập trung.
Hiện trên địa bàn đang xuất hiện các ổ dịch mới tại hai xã.
Hưng Mỹ, Song Lộc, huyện Châu Thành và xã Long Vĩnh, huyện Duyên Hải đang được ngành y tế địa phương khẩn trương truy vết dịch tễ, test cộng đồng.
Chiều 22 tháng 10, ông Trần Văn Khải, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Sóc Trăng cho rằng số ca nhiễm COVID-19 trên địa bàn tỉnh trong thời gian gần đây liên tục tăng nhanh.
Đặc biệt từ 15 đến 21 tháng 10, tỉnh ghi nhận 1.161 ca mắc mới, bình quân mỗi ngày hơn 165 ca.
Do vậy, tỉnh đang tức tốc trưng dụng, triển khai thêm 3 bệnh viện dã chiến với tổng số khoảng 1.000 giường bệnh.
Ông Trần Quang Hiền, Giám đốc Sở Y tế tỉnh An Giang cho biết, hiện có trên 20 y bác sĩ thuộc Bệnh viện Trưng Vương, Bệnh viện Phục hồi chức năng, điều trị bệnh nghề nghiệp và Hội thầy thuốc trẻ của thành phố Hồ Chí Minh đến An Giang hỗ trợ điều trị bệnh nhân COVID-19.
Ngành y tế An Giang đề nghị Bộ Y tế tăng cường thêm y bác sĩ về tỉnh để hỗ trợ điều trị bệnh nhân COVID-19, đồng thời hỗ trợ thêm trang thiết bị y tế, sinh phẩm, hóa chất xét nghiệm.
Cùng ngày, ông Nguyễn Văn Dũng, Giám đốc Sở Y tế Cà Mau thông tin hiện có 915 ca bệnh COVID-19 đang điều trị, trong đó Cà Mau đã chuẩn bị 1.740 giường và đang cấp tốc bổ sung thêm 250 giường ở bệnh viện Lao và bệnh phổi.
Các nơi điều trị tỉnh cũng bố trí nhân lực đủ để điều trị theo giường bệnh.
Tuy nhiên, để chuẩn bị sẵn sàng cho tình huống ở cấp độ cao hơn, tỉnh Cà Mau đề nghị Bộ Y tế hỗ trợ trang thiết bị cấp cứu để điều trị bệnh nhân nặng, đồng thời cung cấp thuốc điều trị cho bệnh nhân COVID-19.
Theo Bộ Y tế, đến nay cả nước đã tiêm 71 triệu mũi vaccine COVID-19, trong đó đã có khoảng 30,2 triệu người tiêm mũi 1 liều vaccine và 19,6 triệu người tiêm đủ 2 liều vaccine.
Tỷ lệ tiêm ít nhất một liều vaccine là gần 70%, tỷ lệ tiêm đủ hai liều là 27% dân số.
Từ 18 tuổi trở lên.
Trong tuần gần đây nhất, từ 14 đến 20 tháng 10, cả nước triển khai tiêm được 9,7 triệu liều vaccine, tăng 2,9 triệu liều so với tuần trước đó.
Chủ yếu tiêm tại một số địa phương như An Giang 380.000 liều, Ninh Bình 360.000 liều, Vĩnh Long 350.000 liều, Bình Dương 340.000 liều, thành phố Cần Thơ 313.000 liều, Tiền Giang 303.000 liều, Phú Thọ 295.000 liều.
Ngày 2 tháng 10, Bộ Y tế cho biết cơ quan chuyên môn đang lên kế hoạch.
Phân bổ vaccine cho các tỉnh thành phố trên toàn quốc, trong đó tăng cường các tỉnh thành phía Nam và các tỉnh thành có dịch diễn biến phức tạp.
Bộ Y tế đã phân bổ 69 đợt vaccine với tổng số 95,2 triệu liều đến ngày 18 tháng 10.
Bộ Y tế dự kiến trong 2 tháng cuối năm nay, Việt Nam có khoảng 65 triệu liều vaccine COVID-19 về thêm.